sau khi ra ngoài các học viên lang thang khắp các đường phố hầu hết đi bộ một số người và nhà dân xin nước uống thức ăn thuốc hút

đến mười năm giờ cùng ngày đã đưa trở lại trại ca nghiện ma túy một trăm sáu mươi trên một trăm chín mươi một học viên

Trại cai nghiện ma túy 160 trên 191 học viên. Liên quan đến vụ Tuấn Phỏ Mã bị bắt, ngày 13 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Đình Tuấn, tức Tuấn Phỏ Mã, 40 tuổi, quê Thanh Hóa, về tội đánh bạc. Các đối tượng Đỗ Văn Bình, 29 tuổi, Trần Văn Phúc, 35 tuổi, cùng trú tại huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Văn Huy, 20 tuổi, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Các đối tượng nói trên đã đánh bạc dưới hình thức cá cược pizza ăn tiền từ đêm ngày 15 tháng 1 đến chiều ngày 16 tháng 1 tại quán pizza ở thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nguồn tin cho biết thêm, số tiền các đối tượng sát phạt nhau mỗi ván từ 5 đến 20 triệu đồng, tổng số tiền đánh bạc lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Theo nguồn tin cơ quan chức năng thông tin cho báo chí, Tuấn Phò Mã là đối tượng có nhân thân bất hảo khi đã có hai tiền án về tội làm giả con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoàng Đình Tuấn sở hữu kênh TikTok Tuấn Phò Mã 36 với hơn 300.000 người theo dõi, hơn 3,7 triệu lượt thích, cũng như nhiều video có lượt view cao.
Ngày 5 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Bình và Huy.
Ngày 6 tháng 3, cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phúc và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Hoàng Đình Tuấn, tức Tuấn Phò Mã 36 về hành vi đánh bạc.
Vụ án đang tiếp tục được điều tra xử lý theo quy định. Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu cho biết đã bắt khẩn cấp 7 đối tượng về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Trước đó, Công an huyện Sìn Hồ tiếp nhận thông tin về việc anh LVH, sinh năm 1993, trú xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ tử vong chưa rõ nguyên nhân từ nơi khác.
Sau đó gia đình đã chôn cất theo phong tục địa phương.
Qua xác minh, công an xác định từ cuối tháng 2 năm 2024, anh LVH đi đào vàng thuê cho nhóm đối tượng trên tại khu vực rừng thuộc bản Phiêng Trạng, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 3, nạn nhân trượt chân rơi xuống hang sâu dẫn đến tử vong.
Nhóm người nói trên đã thỏa thuận, thống nhất đền bù cho gia đình nạn nhân 250 triệu đồng để gia đình không khiếu nại và nhanh chóng đưa về mai táng.
Mới đây, theo thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Cẩm Phả đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thúy Hằng.
Sinh năm 1989, trú tại tổ 5, khu Hòa Lạc, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ năm 2023 đến nay.
Hằng đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 110,6% đến một.
Tổng số tiền cho vay gần 1,4 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 180 triệu đồng.
Đối tượng cho vay dưới hình thức vay bắt họ và vay lãi nóng, chủ yếu là những người có quan hệ quen biết bạn bè của đối tượng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 17 giờ 15 phút.
Ngày 13 tháng 3, dãy cửa hàng kinh doanh gồm nhiều kiosk, nhà lầu bán quần áo, xe máy, loa thùng nằm trên đường Nguyễn Trãi, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, bất ngờ bốc cháy ở khu vực phía sau.
Lúc này người dân lao vào dập lửa, nhưng do sức nóng và khói lớn khiến nhiều người ngạt khói đành phải chạy ra ngoài.
Nghe hô hoán, người đi đường hỗ trợ các cửa hàng di rời tài sản ra đường.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương điều nhiều xe nước cùng các cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Do hiện trường nằm phía sau nên quá trình dập lửa gặp nhiều khó khăn, giao thông qua khu vực bị phong tỏa.
Khoảng 30 phút sau ngọn lửa được khống chế, vụ cháy không gây thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và con số thiệt hại đang được làm rõ.
Mới đây, một lãnh đạo đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Đơn vị vừa nắm được thông tin vụ việc ô tô vượt ẩu trên cao tốc Cam Lộ La Sơn và đang cho xác minh để mời tài xế ô tô con lên làm việc.
Trước đó, mạng xã hội đăng tải clip trích xuất từ camera hành trình của một xe container với nội dung thể hiện hành vi vượt trái quy định của ô tô con.
Mang biển kiểm soát 51A 197XX xảy ra vào khoảng 7 giờ 58 phút sáng nay trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua địa bàn Thừa Thiên Huế.
Thời điểm trên, xe container đang lưu thông trên làn đường giáp giải phân cách giữa.
Ở đoạn có 4 làn xe. Khi xe container kết thúc đoạn vuốt cổ chai.
Chuyển từ 4 làn sang 2 làn, một ô tô con vượt lên bên phải tạt đầu xe container.
Ngày 13 tháng 3, tức mùng 4 tháng 2 âm lịch, tại đình Phú Lộc, khu Nghi Khúc, phường An Bình, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã diễn ra lễ hội truyền thống.
Nét độc đáo tại lễ hội là lễ xôi gà để nhập đình cho người từ 49 lên 50 tuổi.
Sau khi tế lễ, lễ xôi gà sẽ được mang ra sân đình dự thi.
Lễ hội Bưởi Quốc.
Nay là khu Nghi Khúc, thị xã Thuận Thành, diễn ra vào mùng 4 tháng 2 âm lịch hàng năm.
Ngoài phần tế lễ thờ thánh, tại lễ hội còn có lễ thi xôi gà, gà trình thánh của những người đến tuổi 50.
Đây là nội dung được người dân mong chờ nhất trong ngày hội làng.
Lễ thi xôi gà trình thánh tuổi 50 một năm tổ chức 4 lần, bao gồm mùng 1 tháng 1 tức mùng 1 Tết, mùng 4 tháng 2 hội làng.
Năm tháng 9 Tết cơm mới và giỗ cụ thần nông mùng 1 tháng 12 âm lịch.
Gia đình nào trong khu có người đến tuổi 50 được trình xôi gà sẽ được dân làng báo trước một năm để chuẩn bị nuôi gà.
Gà để lễ thánh được chọn lựa kỹ, nuôi nhốt và có chế độ ăn uống sạch, cơ bản là gạo, ngô, bí đỏ và phải đạt từ 4,5 kg trở lên.
Gà khi dâng lễ yêu cầu không sứt sát và phải khâu thật khéo để không thấy các vết cắt.
Để gà có thể đứng được trên mâm, khi làm gà xong phải lấy thanh tre, lạt, định hình để cổ gà phải đứng, mỏ ngang về phía trước, đôi cánh dang rộng.
Chân hơi quỳ.
Làm sao cho gà đứng được rồi mới cho vào luộc.
Quá trình luộc gà cũng rất kỳ công khi phải dội nước sôi từ đầu xuống để cho gà khỏi đen đầu.
Nước luộc gà sôi lăn tăn và phải ngâm gà từ 6 đến 8 tiếng, bảo đảm gà chín nhưng vẫn nguyên vẹn.
Cùng với gà, người làm lễ nhập đình còn dâng một mâm xôi trắng.
Để có mâm trắng tinh, bề mặt mịn, không có vết nứt, đòi hỏi người nấu phải kỹ lưỡng từ khâu chọn gạo, chọn nước nấu.
Gạo nấu xôi là gạo nếp cái hoa vàng dẻo thơm, đã được loại bỏ hạt đốm, vàng đen, đem vo gạo đến trong nước rồi đem ngâm và đãi sạch.
Mỗi mâm xôi được nấu từ 18 đến 20 kg gạo nếp.
Theo người dân trong làng, mâm xôi khi đem ra dâng đình không được cho muối, chỉ có nếp trắng và nước trong, nhưng khi đồ lên vẫn đậm đà dẻo thơm.
Đặc biệt dù xôi đã được nấu sớm, trước 7 giờ sáng phải mang gia đình, nhưng đến trưa khi thụ lộc xôi vẫn còn ấm dẻo.
Sau khi tế lễ tại đình, lễ xôi gà.
Sẽ được mang ra sân đình dự thi.
Tiêu chuẩn xôi phải trắng, mặt phẳng một màu từ trên xuống dưới.
Gà đoạt giải phải được luộc chín, đứng trên mâm không đổ, màu da vàng, hai cánh thẳng, đầu mỏ không chồng lên, không trúc xuống, không thiếu bộ phận nào của cơ thể con gà, nếu thiếu sẽ bị loại.
Đặc biệt lông tơ phải sạch sẽ.
Gà được chọn trao giải, nhưng đến khi chặt gà nếu gà bị đỏ sẽ bị loại.
Mỗi mâm xôi gà được giải, nhà đình sẽ thưởng một quả cau, một lá trầu và một chữ phúc.
Lễ hội Phú Lộc Đình Xuân Giáp Thìn 2024 năm nay có 13 mâm xôi gà dâng lễ.
Sau quá trình chấm công ngay tại sân đình, ba gà, ba mâm xôi được trao đồng giải nhất.
Lễ xôi gà tại đình Phú Lộc, thôn Nghi Khúc để nhập đình cho các cụ từ 49 lên 50 tuổi được duy trì nhiều năm nay, góp phần lưu giữ nét văn hóa đặc sắc từ xa xưa của vùng đất Bắc Ninh, Kinh Bắc.
Tối 13 tháng 3, tại nhà văn hóa bản Uva, xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lần đầu tiên show diễn thực cảnh Huyền tích Uva được công diễn đã thu hút sự quan tâm của đông đảo nhân dân và du khách.
Đây cũng là hoạt động đầu tiên trong khuôn khổ các hoạt động văn hóa chào mừng năm du lịch quốc gia Điện Biên và lễ hội Hoa Ban Điện Biên 2024.
Trong khoảng thời gian gần 40 phút với sự tham gia biểu diễn của 56 diễn viên quần chúng và 20 diễn viên chuyên nghiệp.
Show diễn thực cảnh tái hiện huyền tích lịch sử về vùng đất, con người và các vũ điệu dân gian độc đáo của dân tộc Thái Bản, Uva nói riêng.
Và dân tộc Thái tỉnh Điện Biên nói chung.
Show thực cảnh diễn ra với 3 chương chính. Chương 1 nói về những dấu ấn cổ xưa của dân tộc Thái, sự tích quả bầu mẹ.
Chương 2 nói về truyền thuyết chiếc khăn piêu và cây hoa ban.
Chương 3 nói về lễ hội Senpang, tục cúng cảm ơn tổ tiên trời đất của dân tộc Thái.
Lần đầu tiên được trình diễn ngay tại bản văn hóa Uva, mang đậm bản sắc văn hóa đồng bào dân tộc Thái.